Sử dụng dịch vụ công trực tuyến mức độ 4, người dân có thể ngồi tại nhà đăng ký giấy phép lái xe quốc tế mà không cần di chuyển đến Sở Giao thông Vận tải hay Tổng cục Đường bộ Việt Nam để làm thủ tục.
Theo đó, dịch vụ đổi giấy phép lái xe quốc tế qua mạng áp dụng đối với người Việt Nam, người nước ngoài có thẻ thường trú tại Việt Nam, có giấy phép lái xe quốc gia do Việt Nam cấp bằng vật liệu PET còn giá trị sử dụng.
Người dân chỉ cần truy cập vào trang web của Tổng cục Đường bộ Việt Nam, mục thủ tục hành chính, chọn dịch vụ công cấp giấy phép lái xe quốc tế mức độ 4, làm theo hướng dẫn và thanh toán lệ phí trực tuyến số tiền 195.000 đồng.
Với hồ sơ hợp lệ, sau 7 đến 10 ngày làm việc, giấy phép lái xe quốc tế sẽ được chuyển đến địa chỉ mà bạn yêu cầu.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, bằng lái xe quốc tế do Việt Nam cấp có thể sử dụng ở hơn 70 quốc gia, phần lớn là các nước châu Âu và 5 nước trong khu vực Đông Nam Á.
Gồm Việt Nam, Myanmar, Philippines, Thái Lan và Indonesia.